Thưa quý vị, trưa nay ngày 28 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và triển khai tăng cường một số biện pháp đến ngày 1 tháng 8.
Thành phố đang chuyển dần chiến lược điều trị để hạn chế số ca tử vong.
Siết chặt việc thực hiện chỉ thị số 16 trên toàn thành phố.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố có 76.026 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố được Bộ Y tế công bố.
Trong ngày 27 tháng 7 có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện, tổng số ca điều trị khỏi.
Tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 21.338 ca.
Hiện điều trị 39.114 bệnh nhân dương tính, bao gồm bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR.
Xét nghiệm nhanh dương tính, trong đó có 744 bệnh nhân nặng đang thở máy và 13 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Tính cộng dồn đến nay có 815 bệnh nhân tử vong.
Thành phố giám sát chặt 36 chuỗi lây nhiễm SARS-CoV-2 gần đây.
Trong ngày không phát hiện thêm chuỗi lây nhiễm mới.
Và liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine, Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm nay 28 tháng 7, có 258.077 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 4.500.000 liều, tiêm mũi hai là 150.836 liều.
Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Như Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Trong sáng ngày hôm nay ghi nhận 2.861 ca mắc covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca và thành phố Hà Nội là 69 ca.
Sẽ có 15 đoàn kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội đi kiểm tra đột xuất.
Giám sát thường xuyên công tác lãnh đạo chỉ đạo việc thực hiện giãn cách.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cấp ủy chính quyền các địa phương của Hà Nội.
Phải làm việc cụ thể với từng cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn mình.
Đảm bảo là thực hiện đúng quy định về giãn cách và số lượng người đi làm. Nghiên cứu đơn giản hóa các thủ tục giấy tờ liên quan đến lưu thông hàng hóa, tổ chức sản xuất nhưng phải đảm bảo an toàn cho người dân. Các quận, huyện, thị xã, các phường, xã.
Các tuyến đường giao thông, các khu vực công cộng, xử lý nghiêm các trường hợp ra ngoài.
Mà không có lý do chính đáng, không đúng quy định. Phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí.
Sử dụng hệ thống truyền thanh để tuyên truyền nhắc nhở hàng ngày.
Trước diễn biến phức tạp trở lại của dịch bệnh COVID-19.
Ubnd tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định thành lập 9 chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Tại các tuyến đường trọng yếu vào địa bàn tỉnh từ ngày 16 tháng 7 năm 2021.
Cùng với lực lượng y tế, quân đội, thanh tra giao thông và các lực lượng tình nguyện khác.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Với quyết tâm góp sức cùng nhân dân cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Hôm nay, ca làm việc của Thượng úy Nguyễn Văn Hoàn, cán bộ công an huyện Bình Xuyên.
Tại chốt kiểm soát số 2, đường 100 bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Trong khoảng hơn 2 tiếng, anh đã điều tiết gần 300 phương tiện qua chốt thực hiện khai báo y tế.
Nắng, khói bụi, tiếng ồn, tất cả không làm nản lòng được các anh và đồng đội.
Bởi anh hiểu được rằng trong cuộc chiến chống dịch có rất nhiều người có vất vả hơn cả các anh. Với tình hình thời tiết nắng nóng, áp lực và khói bụi và tiếng ồn như này thì anh em cũng thấy rất là áp lực, nhưng mà.
Với tinh thần trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch Covid, anh em luôn cố gắng để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao để đẩy lùi dịch bệnh, không cho tình hình dịch bệnh được lây lan trong địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng như là trong tình hình cả nước.
Thượng tá Nguyễn Kỳ Hanh, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, chốt trưởng chốt số 2 đường 100 cho biết.
Thời điểm bắt đầu thực hiện kiểm soát, trung bình mỗi ngày có khoảng gần 2.000 lượt xe qua lại đây.
Từ ngày thành phố Hà Nội giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, lượng xe giảm chỉ còn khoảng một nửa.
Tuy nhiên không vì thế mà lực lượng làm nhiệm vụ lơ là.
Công việc kiểm soát phòng dịch được duy trì nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
công việc kiểm soát phòng dịch được duy trì nghiêm ngặt hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ với tinh thần trách nhiệm cao nhất
Đối với công việc. Em đi từ Hà Nội qua Vĩnh Phúc, em test để giấy để em còn đi làm ạ. Còn công tác em thấy là mọi người làm rất là tốt ạ. Mọi người thực hiện thế là khai báo y tế, thế là em thấy là có rất tốt trong công tác phòng chống dịch. Cũng.
Không thấy phiền hà mấy, khai báo thế là em thấy là cũng tốt cho bản thân mình, tốt cho mọi người.
Cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 chưa bao giờ khẩn trương như thời điểm này.
Đã thấm thía sâu sắc ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch bệnh đến đời sống xã hội.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã và đang cố gắng làm tốt nhất vai trò trách nhiệm của mình ở từng vị trí công tác.
Các cán bộ chiến sĩ ở.
Chín chốt kiểm soát cũng đang từng ngày, từng giờ, trần mình giữa nắng nóng và khói bụi với quyết tâm giữ cho Vĩnh Phúc an toàn trước dịch bệnh.
Góp phần cùng với nhân dân cả nước chiến thắng đại dịch COVID-19 trong thời gian sớm nhất.
Chiều qua ngày 27 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, thành phố Biên Hòa vì thực hiện chưa tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An, được điều động đến công tác tại Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân điều động bà Hà khỏi chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường bởi trong hơn một tháng qua, với cương vị người đứng đầu quản lý nhà nước tại địa phương, bà Hà chưa thực hiện tốt công tác chỉ đạo, điều hành thực hiện phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, để dịch bệnh trên địa bàn phát sinh nhiều, không có biện pháp xử lý cũng như không về xuất với cấp trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cũng đã ký quyết định điều động ông Dương Minh Sang, Phó trưởng phòng Nội vụ thành phố Biên Hòa, giữ chức vụ quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hóa An từ ngày 27 tháng 7.
Thành ủy thành phố Biên Hòa cũng quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An và chỉ định ông Dương Minh Sang giữ chức vụ Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An, nhiệm kỳ.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 7, phường Hóa An là đơn vị có số ca dương tính cao nhất thành phố Biên Hòa.
Với 268 ca nhiễm và gần 400 trường hợp F1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã quyết định gia hạn thời gian phong tỏa toàn bộ phường Hóa An đến ngày.
Tháng 8. Có hành vi đăng tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19, hai công dân sinh sống trên địa bàn.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã bị công an thành phố Bạc Liêu mời đến trụ sở làm việc để nhắc nhở tuyên truyền.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, hai người này dùng tài khoản Facebook cá nhân để chia sẻ những video sai sự thật có nội dung liên quan đến dịch bệnh COVID-19, gây tâm lý hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Công an thành phố Bạc Liêu yêu cầu người vi phạm xóa những video này khỏi trang cá nhân, đồng thời tuyên truyền giải thích để người vi phạm nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và viết cam kết không chia sẻ những nội dung sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên các trang mạng xã hội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 27 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự 2015. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra vụ việc để mở rộng.
Vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Tại bản Phúc, xã Mường Khoa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Điện Biên, Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng là Hoàng Bá Tước, sinh năm 1988, chú đội 20 xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tước là đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên, ngày 30 tháng 10 năm 2017, Hoàng Bá Tước bị công an huyện Điện Biên bắt quả tang và khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, lợi dụng được cho tại ngoại để điều trị bệnh, đối tượng đã trốn khỏi nơi cư trú.
Ngày 12 tháng 12 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên đã ra quyết định truy nã số 01 đối với Hoàng Bá Tước.
tuy nhiên lợi dụng được cho tại ngoại để điều trị bệnh đối tượng đã trốn khỏi nơi cư trú
Sau 4 ngày Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội, mặc dù Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng xe mô tô hai bánh gọi qua ứng dụng công nghệ.
Tuy nhiên, theo phản ánh vẫn có tình trạng tài xế giao hàng của Grab vận chuyển hàng hóa do ứng dụng chưa tắt dịch vụ giao hàng.
Vì vậy mà trong chiều ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản gửi Công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông cùng với các doanh nghiệp gồm Grab, Be, Gojek, MyGo, FastGo.
Yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động giao hàng đặt qua ứng dụng công nghệ, đề nghị công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường kiểm tra tại các chốt trực, xử lý nghiêm các tài xế vi phạm.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông kiểm tra xử lý, tổng hợp danh sách các doanh nghiệp cố tình vi phạm và tái vi phạm để xử lý theo đúng quy định hiện hành.

các lực lượng công an làm nhiệm vụ chốt dịch cũng chủ động phát hiện đấu tranh tội phạm nhiều đối tượng trộm tài sản cướp giật cũng chủ động phát hiện đấu tranh tội phạm